Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến hết tháng 4, xuất khẩu rau quả Việt Nam ước đạt 520 triệu đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu rau quả trong 4 tháng đầu năm đạt 1 tỷ 800 triệu đô la Mỹ.
Đây chính là bước chạy đà quan trọng giúp ngành hàng này sẽ đạt kỷ lục mới trong xuất khẩu.
Còn theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, trong năm nay, triển vọng xuất khẩu ngành rau quả có diễn biến tích cực.
Đặc biệt từ thị trường Trung Quốc.
Đáng chú ý, nước ta đang có 14 mặt hàng nông sản xuất khẩu chính ngạch sang thị trường này.
Tuy nhiên, để có được visa xuất khẩu vào nhiều thị trường lớn.
Thì việc nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản đã trở thành mục tiêu được các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay quan.

Để đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, được ngành nông nghiệp tỉnh An Giang triển khai nhiều biện pháp, bước đầu đem lại hiệu quả tích cực.
Hợp tác xã Gáp Cù Lao Giêng là nơi cung cấp 7 tấn xoài tượng da xanh xuất khẩu sang Mỹ và Úc.
Để có thể bước qua rào cản kỹ thuật của các thị trường khó tính nói trên.
Hợp tác xã đã phải trồng theo tiêu chuẩn VietGAP với những kỹ thuật tiên tiến để cho ra những trái xoài vừa chất lượng vừa đẹp mắt.
hợp tác xã đã phải trồng theo tiêu chuẩn việc gáp với những kỹ thuật tiên tiến để cho ra những trái xoài vừa chất lượng vừa đẹp mắt